Và mở đầu bản tin 113 online trưa ngày hôm nay sẽ là thông tin đến từ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương đã bắt giữ một đối tượng giết người để cướp tài sản ở tỉnh Bình Dương.
Lẩn trốn đến tỉnh Đắk Lắc sinh sống.
Đó là Hồ Văn Thương, chú tại huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Trước đó Thương đến thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương để làm công nhân và có tham gia đánh bạc.
Do bị thua hết sạch tiền, đối tượng nảy sinh ý định cướp tài sản.
Vào trường ngày 14 tháng 7, Thương mang theo một con dao đến ngôi nhà hoang ở phường Thới Hòa.
Thì phát hiện anh Nguyễn Văn Huân đang nhặt sắt vụn trên tầng hai.
Đối tượng đã dùng dao đâm một nhát vào anh Huân rồi cả hai vật lộn và cùng rơi xuống đất khiến anh Huân tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Thương lục người nạn nhân lấy 200.000 đồng và một điện thoại di động, mang đi cầm cố được 5 triệu đồng.
Sau đó đối tượng trốn đến nhà vợ ở huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk sinh sống cho đến khi bị bắt.
Còn tại tỉnh Hà Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Thị Thản, sinh năm 1986, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Quang Minh 68.
Có địa chỉ tại thôn Minh Tâm, xã Quang Minh, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định trong 2 năm 2021 và năm 2022, với tư cách là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Quang Minh 68.
Thản đã ký kết hợp đồng với các doanh nghiệp trong và ngoài nước để bán tinh quặng sắt.
Nhưng thực tế công ty này không có mỏ khai thác khoáng sản.
Bằng thủ đoạn gian dối, Thản đã đề nghị các doanh nghiệp chuyển tiền đặt cọc mua quặng vào tài khoản công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Quang Minh 68.
Sau đó đối tượng chiếm đoạt để chi tiêu cá nhân.
Với tổng số tiền khoảng.
Trên 10 tỷ đồng.
Đề nghị những cơ quan tổ chức cá nhân nào là nạn nhân của Nguyễn Thị Thản liên hệ với Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang để được giải quyết theo quy định.
Thưa quý vị, những ngày gần đây liên tiếp các ổ nhóm tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá đã bị lực lượng công an triệt phá.
Và mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam cũng vừa thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Phan Công Tuân.
Sinh năm 1993, huyện Duy Xuyên.
Về hành vi tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá trên các trang mạng.
Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Duy Xuyên phát hiện Phan Công Tuân cùng với các đối tượng trú tại thị xã Điện Bàn, thành phố Hội An.
Có hành vi tổ chức đánh bạc trái phép nhằm thu lợi bất chính.
Các đối tượng đã sử dụng nhiều tài khoản đại lý của nhà cái bóng 88 để chia ra các tài khoản cá cược, sau đó giao cho nhiều con bạc.
Tại cơ quan điều tra, Phan Công Tuân khai nhận cùng đồng bọn tổ chức cá độ bóng đá trên không gian mạng với số tiền giao dịch lên đến 5 tỷ đồng.
Hiện công an huyện Duy Xuyên đang tiếp tục xác minh điều tra và truy bắt các đối tượng có liên quan.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Quảng Bình cũng vừa triệt phá ổ nhóm thu thập hơn 17 triệu dữ liệu thông tin cá nhân của người khác trên phạm vi cả nước.
Theo các nhóm, vùng, miền, chức danh và nghề nghiệp để bán nhằm thu lợi bất chính.
Và nhằm che giấu hành vi của mình, nhóm đối tượng đã thực hiện hành vi rửa tiền thông qua việc thanh toán các hóa đơn điện, nước trên phạm vi toàn quốc.
Ước tính số lượng tài khoản ngân hàng giả mạo dùng để nhận tiền chiếm đoạt được và các tài khoản rửa tiền là khoảng 40 tài khoản với tổng số tiền giao dịch lên đến hơn 100 tỷ đồng.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Tại địa bàn tỉnh Quảng Bình, qua tiếp nhận nhiều thông tin phản ánh của người dân về hoạt động lấy cắp thông tin dữ liệu cá nhân.
Nhằm chiếm đoạt tài khoản ngân hàng, sử dụng mạng viễn thông, mạng internet để lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Xác định đây là thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản mới, cần phải tập trung đấu tranh phát hiện, ngăn chặn, nên Giám đốc Công an tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo xác lập chuyên án đấu tranh.
Phương thức thủ đoạn của nhóm đối tượng, đây là phương thức thủ đoạn rất là mới.
Các đối tượng sử dụng cái hình thức là gọi điện thoại giả vờ giả danh là nhà mạng.
Sau đó là lấy cắp để cắp sim. Mà cái sim này được đăng nhập trên cái thiết bị là internet banking để đăng ký ngân hàng và các đối tượng ăn cắp cái tài khoản ngân hàng.
Sau một thời gian kiên trì theo dõi lên kế hoạch, đầu tháng 10 năm 2022, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và một số đơn vị nghiệp vụ thuộc công an tỉnh Quảng Bình thực hiện kế hoạch phá án.
Từ nhiệm vụ được phân công.
Đồng loạt triển khai lực lượng chia thành nhiều mũi di chuyển đến thành phố Hồ Chí Minh, Tiền Giang, Tây Ninh, Bến Tre, Thanh Hóa.
Truy bắt, khám xét, triệu tập các đối tượng liên quan để khai thác đấu tranh.
Các đối tượng gồm Nguyễn Phát Tài, Mạch Thị Nga, Mạch Thị Mị, Phan Thị Bạc, Phạm Thị Lý và Đoàn Phạm Thành Nhân.
Quá trình khám xét nơi ở các đối tượng đã thu giữ khoảng 4.000 file dữ liệu chứa 17 triệu thông tin cá nhân bị đánh cắp và nhiều tăng vật tài liệu liên quan.
Bước đầu xác định thủ đoạn của các đối tượng này là kết nối với nhau để thu thập trái phép các thông tin của hàng nghìn khách hàng có hồ sơ vay vốn tín dụng ngân hàng.
Sau đó chúng dùng các thông tin này để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn chiếm quyền truy cập sim điện thoại.
Khôi phục lại mật khẩu đăng nhập tài khoản internet banking có kết nối với sim để chiếm đoạt tài khoản ngân hàng.
Khoảng tháng 8 năm 2021 ạ, thì tôi có quen biết một anh trên mạng.
Anh ấy có chỉ cho tôi cách thực hiện chiếm đoạt sim để hack tiền trong tài khoản của người khác ạ.
Gọi điện cho khách để yêu cầu thực hiện chuyển đổi SIM từ 3G lên 4G và thực hiện lấy SIM khách hàng.
Và tôi sẽ thực hiện truy cập vào tài khoản ngân hàng của khách hàng để thực hiện lấy OTP và chuyển tiền đi ạ.
Nhằm che giấu hành vi của mình, nhóm của Mạch Thị Nga, Mạch Thị Mị đã kết nối với Nguyễn Phát Tài.
Đối tượng chuyên thực hiện hành vi rửa tiền.
Thông qua việc thanh toán các hóa đơn điện nước trên phạm vi toàn quốc.
Ước tính số tài khoản ngân hàng giả mạo dùng để nhận chiếm đoạt được.
Và các tài khoản rửa tiền là khoảng 40 tài khoản với tổng số lượng giao dịch lên đến hơn 100 tỷ đồng.
Không được cung cấp cái mã OTP khi các cái đối tượng giả danh là nhà mạng, giả danh ngân hàng.
Nếu mà chúng ta cung cấp cái mã OTP thì vô tình chúng ta đã làm lộ bí mật cá nhân.
Thông tin cá nhân và đối tượng xấu sẽ lợi dụng lỗ hổng này sẽ đánh cắp sim và tài khoản ngân hàng.
Làm cho chúng ta sẽ mất cái tài khoản ngân hàng.
Qua các tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Phát Tài, Mạch Thị Nga về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử chiếm đoạt tài sản và Mạch Thị Mị về hành vi xâm nhập trái phép.
Vào mạng máy tính, mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử của người khác.
Đồng thời tiếp tục phối hợp với công an các địa phương để tiếp tục đấu tranh mở rộng và xử lý các đối tượng liên quan.
Tại bản Triềng Khương, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, Công an huyện Sông Mã chủ trì phối hợp.
Với các đơn vị chức năng vừa phát hiện và bắt quả tang một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Phen Khâm Phan Tụi, quốc tịch Lào.
Tăng vật thu giữ gồm 24 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mang số ma túy trên đến khu vực biên giới để bán cho một người không rõ danh tính.
Đang trên đường đi thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Cũng với hành vi mua bán cháy phép chất ma túy, hai đối tượng là Nguyễn Phước Thành, chú tại tỉnh Đồng Nai.
Và Trần Huy Hùng, chú thành phố Hồ Chí Minh đã bị công an tỉnh Đồng Nai khởi tố và bắt tạm giam.
Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Thành đang mang hai gói ma túy có trọng lượng 498 gram.
Đi bán cho người nghiện tại phường Tân Biên.
Qua đấu tranh, Thành khai nhận mua số ma túy trên của Trần Huy Hùng với giá 195 triệu đồng về để chia nhỏ mang đi bán.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an đã tiến hành bắt khẩn cấp Hùng và khám xét nơi ở tại huyện Hóc Môn.
Thành phố Hồ Chí Minh, thu giữ thêm 4 gói ma túy có trọng lượng 142 gram và nhiều dụng cụ dùng để mua bán ma túy.
Còn tại Kiên Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá đang tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thành Thức.
Sinh năm 1991, trú tại phường Vĩnh Lợi, thành phố Rạch Giá về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào đêm ngày 2 tháng 12, tại một con hẻm ở đường Lâm Quang Kỳ, phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Lực lượng công an bắt quả tang Thức đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một gói giấy bên trong có chứa nhiều viên nén và bịch ni lông nghi là ma túy tổng hợp.
Kiểm tra trong cốp xe của Thức, lực lượng công an còn thu giữ một khẩu súng bằng kim loại và 10 viên đạn.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Thức, thu giữ thêm 102 viên nén màu nâu và 19 bịch ni lông.
Bên trong có chứa các hạt tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, Thức thừa nhận mua số ma túy trên từ thành phố Hồ Chí Minh đem về cất giấu để sử dụng.
Thưa quý vị, sau 12 giờ gây ra vụ án mạng tại Nghi Xuân, Hà Tĩnh làm hai người tử vong.
Đối tượng đã vào bệnh viện để sơ cứu vết thương, sau đó thì lẩn trốn tại một địa điểm cách hiện trường khoảng 30 km thì bị phát hiện bắt giữ.
Thông tin từ Công an huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh cho biết, liên quan đến vụ án mạng xảy ra vào đêm ngày 2 tháng 12.
Trên địa bàn thôn Yên Khánh, xã Xuân Yên, huyện Nghi Xuân, khiến hai người thiệt mạng.
Đến trưa ngày 3 tháng 12, lực lượng chức năng đã truy bắt thành công đối tượng Trần Thế Bảo.
sinh năm 1989, trú tại thôn Mỹ Lộc, xã Xuân Viên, huyện Nghi Xuân.
Là thủ phạm gây ra vụ trọng án nói trên.
Trước đó vào hồi 22 h 15 phút ngày 2 tháng 12, Công an huyện Nghi Xuân tiếp nhận tin báo.
Tại một ngôi nhà ở thôn Yên Khánh, xã Xuân Yên.
Người thân phát hiện chủ nhà là một người đàn ông sinh năm 1964 và người cháu sinh năm 1986.
Chú cùng thôn tử vong với nhiều vết đâm trên cơ thể.
Sau 12 giờ tích cực truy tìm hung thủ, đến trưa ngày 3 tháng 12, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Và bắt giữ thành công đối tượng Trần Thế Bảo khi đang lẩn trốn tại thôn Thượng Phú.
Xã Hồng Lộc, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh, cách địa điểm gây án khoảng 30 km.
Qua điều tra ban đầu, đối tượng Trần Quốc Bảo khai nhận nguyên nhân gây ra án mạng là do mâu thuẫn bột phát.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa xảy ra một số vụ án giết người với tính chất manh động.
Nguyên nhân các vụ án đều xuất phát từ những mâu thuẫn bộc phát.
Hậu quả của những vụ án đau lòng không chỉ gây hoang mang dư luận xã hội.
Đối tượng gây án phải trả.
Giá mà gia đình nạn nhân và gia đình của người gây án cũng phải gánh chịu những tổn thất nặng nề về vật chất lẫn tinh thần.
Ngoài 30 tuổi là trụ cột chính của gia đình, sau khi uống rượu say nhớ lại mâu thuẫn với một thanh niên ở gần nhà.
Người đàn ông này ở xã Diên Toàn, huyện Diên Khánh đã lao vào tấn công bố của người thanh niên gần nhà khiến nạn nhân tử vong.
Còn thanh niên này đã ra tay gây án ngay trước ngày ăn hỏi của mình chỉ vì thiếu kiềm chế.
Thì chuẩn bị.
Đám hỏi là em bị bắt ở đây, quen ngày mai là đám hỏi.
Lúc đó do nóng quá kiềm chế không được.
Đó em biết em đi về là không có chuyện gì xảy ra.
Em biết hành vi sai trái.
Em thì em thấy hối hận.
Khi xảy ra mâu thuẫn, thay vì giải quyết bằng lời nói, các đối tượng lại chọn cách dùng bạo lực, thậm chí sử dụng hung khí nguy hiểm để tấn công nạn nhân.
Công tác phòng ngừa tội phạm giết người.
Tội phạm nói chung và tội phạm giết người nói riêng thì chúng ta cũng cần phải chú ý một số cái biện pháp.
Chẳng hạn như là về tăng cường công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, phát động phong trào quần chúng toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tuần tra kiểm soát trên các tuyến địa bàn trọng điểm để kịp thời phát hiện những cái băng nhóm tụ tập nhậu nhẹt có khả năng gây ra các vụ gây rối, gây gổ đánh nhau dẫn đến hậu quả là.

Có một điểm đáng chú ý là hầu hết đối tượng gây án đều còn khá trẻ và có quen biết với nạn nhân.
Điều đó phần nào cho thấy sự thiếu hiểu biết về xã hội pháp luật và chuẩn mực đạo đức đã hình thành lối sống tiêu cực, thái độ coi thường pháp luật, coi thường tính mạng sức khỏe của người khác của một bộ phận thanh niên hiện nay.
Điều này đang là một trong những nguyên nhân làm các hành vi bạo lực, trong đó có tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội, có xu hướng gia tăng đáng lo ngại.
Rất cần sự chung tay của cả cộng đồng, trong đó đề cao vai trò của gia đình, nhà trường cùng các tổ chức đoàn thể để giảm đến mức thấp nhất những hành vi phạm tội do nguyên nhân xã hội gây ra.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, Nguyễn Phương Trung, trú tại huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã bị khởi tố và bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 4 năm 2022, Nguyễn Phương Trung bắt đầu vay tiền của một người hàng xóm, mỗi lần từ 20 đến 30 triệu đồng.
Sau 2 tháng Trung hết khả năng thanh toán và muốn vay tiếp thì chủ nợ đồng ý nhưng phải thế chấp.
Lúc này Trung đặt mua một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất giả ở trên mạng xã hội với giá là 2 triệu đồng rồi đưa cho chủ nợ để vay 190 triệu đồng.
Có được tiền, Trung biến mất.
Và khi không liên lạc được với Trung thì người chủ nợ tố cáo đến cơ quan công an. Bước đầu Trung khai tiền chiếm đoạt dùng để trả nợ do cờ bạc và tiêu xài cá nhân.
Kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke Rolex trên đường Điện An, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, cơ quan công an phát hiện nhiều đối tượng đang sử dụng ma túy trái phép.
Tổ công tác phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Quảng Nam đã phát hiện có 4 phòng 16 khách đang thuê hát.
Qua đấu tranh khai thác nhanh, có 9 trong số 16 khách khai nhận sử dụng trái phép chất ma túy tại cơ sở.
Tăng vật thu giữ một túi zip ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là chất ma túy.
Vụ việc được bàn giao cho công an thị xã Điện Bàn tiếp tục xác minh, điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tuy không phải là địa bàn trọng điểm về ma túy.
Thế nhưng thời gian vừa qua, tình hình tội phạm ma túy và tệ nạn ma túy trên địa bàn huyện Văn Lâm của tỉnh Hưng Yên vẫn diễn ra phức tạp.
Số đối tượng có hành vi mua bán nhỏ lẻ ma túy xuất hiện ngày càng nhiều.
Tập trung chủ yếu là các đối tượng từ địa phương khác mang ma túy về địa bàn để bán lẻ.
Trước tình hình đó, Công an huyện Văn Lâm đã triển khai đồng bộ quyết liệt các kế hoạch, giải pháp.
Giải quyết các điểm ma túy nhỏ lẻ và làm tốt công tác phòng ngừa. Ghi nhận của phóng viên ANTV.
Là người nghiện, nên khi có đối tượng môi giới nguồn hàng, Lê Tuấn Anh đã không ngần ngại nhập hàng về để dùng cho bản thân và bán lại cho những người nghiện khác.
Trên đường vận chuyển hàng, đối tượng đã bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.

Giao thông Công an tỉnh Thừa Thiên Huế khuyến cáo người tham gia giao thông thường xuyên cập nhật thông tin về tình hình giao thông, các tuyến đường ngập lụt, sạt lở, cây đổ để lựa chọn tuyến đường phù hợp và tuân thủ theo chỉ dẫn của lực lượng cảnh sát giao thông để tham gia giao thông an toàn, thông suốt.
Và bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm ngay sau đây.